Tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay, Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Với những quy định không tăng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa, điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu.
Theo lộ trình, bổ sung thêm một ngày nghỉ lễ vào dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và quy định thành lập tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Theo đó, Quốc hội thảo luận về mở rộng khung thỏa thuận thời giờ làm thêm tối đa.
Từ 300 giờ lên 400 giờ một năm, nâng thời hạn làm thêm giờ tối đa trong tháng.
Từ 30 giờ lên 40 giờ và bổ sung cụ thể các trường hợp được tổ chức làm thêm giờ.
Từ trên 200 giờ đến 300 giờ trong một năm.
Về nghỉ lễ Tết, người lao động có thêm một ngày nghỉ trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Về tuổi nghỉ hưu, Quốc hội đồng ý điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ 62 tuổi.
Đối với lao động nam vào năm 2028 và đủ 60 tuổi đối với lao động nữ vào năm 2035.